Trước đó vào khoảng 18 h ngày 2 tháng 5, Công an tp Hà Nội nhận được tin báo tại khu vực gầm cầu Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng xuất hiện một đối tượng có biểu hiện ngáo đá, cầm dao đe dọa, gây nguy hiểm cho người dân và phương tiện qua lại.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát 113 công an thành phố Hà Nội cùng công an quận Hai Bà Trưng đã nhanh chóng đến hiện trường triển khai biện pháp ngăn chặn hành vi nguy hiểm của đối tượng.
Thấy lực lượng công an, Trường đã bỏ chạy sang địa phận quận Hoàng Mai.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày, lực lượng công an xác định Trường đang ở trong nhà một người quen tại ngõ 670 Nguyễn Khoái, phường Thanh Trì, quận Hoàng Mai.
Công an quận Hoàng Mai đã triển khai lực lượng vận động Trường bỏ vũ khí.
Tuy nhiên tại đây, Trường đã dùng dao khống chế một người phụ nữ làm con tin trong nhà.
Đến 9 giờ 30 phút sáng ngày 3 tháng 5, Công an quận Hoàng Mai phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và các đơn vị nghiệp vụ đã khống chế bắt giữ đối tượng, giải cứu con tin an toàn. Sáng nay.